chào em chào mừng em đến với chương trình hôm nay
cứ tự nhiên nhé mời em ngồi đây chúng ta sẽ cùng trò chuyện
Muốn tồn tại giữa các quán bar, beer club.
Luôn có sự cạnh tranh khốc liệt để giành khách.
Không ít ông chủ bar, beer club sử dụng dịch vụ mới.
Đó là cung cấp các hot boy.
Chuyên phục vụ cho quý bà sồn sồn.
Và những người thuộc thế giới thứ ba.
Những thượng khách trong quán là trai mồi.
Gồm đủ các thành phần xã hội.
Miễn là có chút sắc để làm việc phục vụ tại quán bar, beer club.
Những người làm công việc này.
Nếu là đàn ông, càng đẹp mã, thân hình lực lưỡng càng tốt.
Dân chơi gọi đó là chai mồi.
Trai mồi được quán tuyển.
Dựa trên tiêu chí đẹp mã và ngoan ngoãn.
Thành phần chủ yếu của lực lượng này là sinh viên, bồi bàn.
Và có cả những người sở hữu lối sống tình một đêm.
Vì thế những chàng trai phục vụ tại đây.
Ngoài giờ làm việc, họ luôn chăm chút đến cơ thể.
Họ phải tìm đến những nơi tập gym.
Để mình có một thân hình săn chắc, cơ bụng sáu múi.
Thì khi phục vụ mới lọt vào mắt xanh của những quý bà lắm tiền nhiều của.
Để được hưởng những khoản tiền bo hậu hĩnh.
Hoặc sẽ là tình nhân của những quý bà này.
Nhiều bạn trẻ đến với nghề này.
Ngoài mục đích cần tiền để trang trải cuộc sống.
Thì cũng có những người thích môi trường năng động, thời thượng.
Thích được đi bar mà không mất tiền.
Nên họ xin vào để được thỏa mãn đam mê của mình.
Hàng đêm, các chàng trai này chìm trong tửu sắc.
Cùng tiếng nhạc chát chúa đinh tai.
Chốn đèn màu hoang dại.
Liệu họ biết rằng?
Với môi trường phức tạp trong quán bar thế này.
Những hiểm họa luôn rình rập.
Nếu không tỉnh táo.
Việc sa ngã vào lối sống trụy lạc.
Rất dễ xảy ra.
Sao có vẻ dè dặt thế?
Em cũng ít tham gia, em cũng không.
Tức là cũng chưa từng có cái trải nghiệm nào với.
em cũng có rồi
Hình. Dạ, em cũng có rồi nhưng mà như này. À, thế à?
Như này thì em chưa.
Trải nghiệm trước đây của em với truyền hình là gì?
Em chỉ quay mấy cái.
Gọi là quần chúng hay là gì gì.
À, thế à?
Cũng đã từng tham gia vào những cái vai diễn quần chúng.
Trong một số các cái.
Phim phóng sự nào đấy, đúng không?
À thế à, còn ngồi talk show trực tiếp này thì chưa đúng không?
Và hôm nay thì em không phải đóng vai ai cả.
Đóng vai chính em thôi.
Trong hồ sơ ghi ở đây là.
Nhân viên phục vụ.
Tại quán bar.
Thực ra anh Linh nói thật là cái từ nhân phục vụ là một từ rất chung chung.
Thành ra mọi người hay đánh đồng nó với nhiều công việc khác nhau.
Và có thể định nghĩa cái khái niệm mà.
Nhân viên phục vụ ở quán bar.
Thì là gì?
Thực ra nhân viên phục vụ ở quán bar như em ấy.
Ra phục vụ rót rượu.
Chẳng hạn như là các bạn tiếp viên.
Tiếp viên thì.
Là khác, đúng không?
Diễn viên là khác ạ.
Họ là những người như thế nào?
Tiếp viên là họ là những người mà.
Đến kéo khách.
Và giao lưu với khách.
Và đôi khi họ còn.
Có được những cái ưu đãi hơn.
Nhà bọn em.
Bọn em thì.
Em có nói đến từ ưu đãi hơn.
Anh tò mò chút, ưu đãi hơn là ưu đãi gì?
Nếu mà họ giao lưu được tốt với khách.
Thì không những là.
Nếu mà họ có vẻ bề ngoài tốt nữa.
Tức là đẹp đấy.
Thì không những là chỉ là công việc.
Ở chỗ làm.
Thực ra thì.
Nếu với những ai kín.
Họ có thể.
Mà vấn đề đấy thì.
Cả nhân viên và.
Khách kia thì họ có thể.
Liên lạc với nhau riêng.
Thế thì cái công việc của em như vậy.
Thì xem ra.
Là nó cũng không có quá nhiều.
Những cái gọi là góc khuất.
Vì thực ra.
Thấy là một công việc rất là khách quan.
Cái mô tả công việc rất là rõ ràng, đúng không?
Nhưng mà tại sao nó lại.
Gây cho em sự khó nghĩ như thế?
Em nghĩ rằng là khi đến.
Khi bước chân vào đấy.
Thì họ đã đánh giá.
cái nghề của em
Nó đã.
Là nghề kiểu dịch vụ.
Hay là nghề phải phục vụ.
Chứ họ không nghĩ rằng là.
Người ta đến đây là.
Cũng là một người bình thường.
Chứ không phải hư hỏng gì.
Cũng muốn là có mục đích kiếm tiền thôi.
Đôi khi họ đến họ lại nghĩ khác.
Họ lại có một cái nhu cầu khác.
Nếu như họ thấy vừa mắt.
Họ và cả thể.
Thì họ muốn.
Giao lưu về.
Thế bản thân em đã có cái trải nghiệm nào liên quan đến việc khách?
Người ta thể hiện cái nhu cầu ấy của người ta chưa?
Thì đến với chương trình hôm nay.
Em cũng muốn.
Để anh cũng như là.
Biết về một cái góc khuất.
Của cái công việc của em.
Có một cái chị.
Một chị cũng lớn lớn tuổi.
Nhưng mà cũng cái độ tuổi mà hưởng thụ đấy.
Chị có đi với cả những người bạn.
Cũng là người nước ngoài.
Thì khi hôm đấy.
Đến bàn thì.
Bọn em vẫn phục vụ bình thường thôi. Em và lại.
Em và đúng cái cậu bạn.
Giới thiệu với em.
Lại hai anh em cùng phục vụ cái bàn đấy. Ừ.
Khi mà gặp.
Khi mà em phục vụ bình thường.
Khi phục vụ bình thường thì em cũng mời chị ý đàng hoàng.
Em thấy chị ấy cứ nhìn ấy.
Nhìn mà không phải nhìn bình thường đâu, nhìn.
Chắc cái cảm giác của một
Người con trai thì em đoán được. Em cũng không
Em không nghĩ là đến mức nào.
Thì em không nghĩ là em đến mức mà phải để chị như thế đâu.
Nhưng mà chị cứ nhìn em.
Em phục vụ, em rót các thứ.
Xong rồi đến khi.
Buổi hôm đấy bắt đầu.
Là chị chuẩn bị là xong rồi. Chị.
Bạn bè thì xong rồi.
Thì hôm đấy chị có bo.
Chị có boa cho em.
Và bạn em.
Mỗi người 1 triệu.
Lần tiếp theo.
Khi chị lại đến.
Em để ý xem thái độ của chị như nào.
Hôm nay thái độ của chị.
Chị không nhìn em nhiều.
Nhưng mà sau buổi hôm đấy.
Hôm đấy chị bo cho em 3 triệu. Ừ.
Hình như là sẽ khác với số 3 cho bạn kia.
Ngay lúc đấy.
Chị mới hỏi số điện thoại của em. Ừ.
Chị hỏi số điện thoại của em.
Thì em lịch sự thôi.
Em lịch sự, em.
Em cho số điện thoại chị ý thôi. Ừ.
Thì khi mà bắt đầu.
Chỉ nhắn tin.
Thế em mới thấy tại vì là.
Từ lúc đấy em mới vào làm đến giờ em thấy cái sự việc này nó khá bất ngờ.
Em không nghĩ là một người.
Sang trọng như chị ý mà lại.
Chủ động với em như thế.
Quan tâm như thế.
Chắc chắn là em.
Em đủ hiểu là.
Ở đây có chuyện gì rồi. Đấy thì.
Nhưng mà trước đó em có nghe những cái chuyện.
Gọi là những cái cám dỗ hay là những cái.
Những cái điều có thể xảy ra đối với cái nghề của em không?
em cứ làm một cách vô tư thôi
Em vô tư mà.
Em vô tư thì tại vì lúc đấy em đang cần tiền, em mới lên trên này thì.
Chỉ cần tiền thôi.
Thì đi làm thêm.
Cho nên có lẽ vì thế em bất ngờ.
Hơi sốc nhưng mà vui hay không vui?
Em lo lắng.
Bởi vì một cậu trai trẻ như em.
Lại được một chị quyền quý như vậy.
Vì lẽ dĩ nhiên là nhiều người cũng vui chứ.
Nếu như một cô gái xinh xắn nhỏ tuổi hơn em.
Thì em sẽ vui.
Em sẽ vui, đúng.
Nhưng mà đối với một người chị.
Một người lớn tuổi như thế.
Thì chắc chắn em sẽ lo lắng, bởi vì ở đây. Thế là gấp đôi tuổi em ấy nhỉ?
Về sau về nhắn tin.
Thì em mới biết là chị 42 tuổi. Nhưng mà.
Nhưng mà lúc đấy khi mà.
Công nhận là.
Cái người sang trọng.
Nhìn người ta trẻ so với tuổi rất nhiều.
Em nhìn chị trẻ lắm chứ không đến mức mà.
Mà em đừng có lo, bây giờ.
Trào lưu lái máy bay cũng bị nhiều mà.
Khi mà biết như thế.
Chị hẹn đi uống cà phê.
Thì em cũng.
Lịch sự mà.
Em lịch sự mà.
Em nghĩ là.
Chả mất cái gì cả thì thôi chị mời thì đi thôi.
Thì đúng đợt đấy thì.
Việc học của em.
Nó cũng được rảnh.
Thì em đi.
Em đi cùng với chị ý thì khi mà đến đấy.
Chị bắt đầu kể về.
Cuộc sống của chị.
Chị bảo là.
Anh đoán nhé.
Chị cũng bất hạnh lắm.
Tình duyên nó lận đận. Không.
Không hẳn là như thế nhưng.
Ừ, đại khái thế.
Rồi chị cũng không vui lắm.
Chuyện chồng con.
Thứ ok đấy. Đấy, thì đấy, như anh thì bây giờ anh mới đoán được chứ còn mà em. Ừ, ừ, ừ chứ.
Hồi anh là em thì anh cũng chịu luôn đấy.
Chị bảo là.
Chị với chồng chị ly hôn rồi.
Vì việc mâu thuẫn của gia đình.
Bây giờ chị.
Đang rất cần một chỗ dựa nào đó.
Quan tâm hay em nghĩ cái việc quan tâm nó xa xôi thế.
Em lúc đấy em không nghĩ được cái việc là quan tâm hay chăm sóc hay ở bên cạnh, nhưng mà.
Bây giờ thì em mới hiểu là mục đích của chị.
Khi mà trải qua rồi em biết là mục đích của chị.
Không phải là như thế.
Nói chuyện xong ấy thì.
Về bình thường thôi.
Mấy hôm sau.
Khoảng hơn 11 giờ đêm. Ừ.
Chị gọi điện cho em.
Chị bảo là.
Em có thể.
Bắt taxi ra đón chị được không?
Chị đang rất say.
Chị đang rất say. Ừ.
Chị thấy em lăn tăn, chị bảo
Đi ra đây thì chị gửi tiền taxi cho không phải lăn tăn.
Thì lúc đấy em cũng không nghĩ việc đấy, em nghĩ là.
em đang nghĩ cái vấn đề xảy ra ở đây là gì
nói vui lòng
Vũ trường, sàn nhảy, những trang web đen.
Là địa chỉ ưa thích của quý bà ham của lạ.
Và hiện tại.
Những địa chỉ này cũng là chợ tình.
Để quý bà phát sóng tuyển phi công.
Các quý bà có nhiều địa điểm để săn hàng.
Nhưng thông thường.
Họ có thể tìm đối tác ở quán bar.
Những địa điểm ở đây.
Một mặt nhằm thỏa mãn cao hơn.
Nhu cầu của quý bà. Mặt khác, nhằm qua mặt các cơ quan chức năng để dễ hoạt động hơn.
Sở dĩ quý bà thường săn tình vì phi công là món mới lạ.
Đối tác trẻ, khỏe lại biết cách chiều chuộng hơn những ông chồng đã lẩm cẩm, yếu ớt, không đủ đô.
Hơn nữa, sự vụng dại của các phi công đôi lúc tạo ra những trải nghiệm mới lạ, kích thích sự tò mò của quý bà.
Trước khi bước vào những cuộc vui tình ái, các quý bà thường trải qua giai đoạn làm quen, tìm hiểu nhau bằng những cuộc chuyện trò, tán tỉnh.
Thậm chí là những lời mời chào, gạ gẫm thẳng thừng với đối tượng mà các quý bà đã chấm.
Đôi khi gạ gẫm không được, các quý bà dùng thủ đoạn dọa nạt những chàng trai trẻ mới lớn để đạt được mục đích của mình.
Chính sự dễ dãi, cách thức thể hiện quá đà.
rất dễ dẫn đến những trải nghiệm mới lạ
Những máy bay cùng phi công trẻ dắt tay nhau vào phi trường tình ái, sặc mùi ái dục, đôi khi tới mức biến thái và bệnh hoạn.
Những cạm bẫy luôn trực chờ bủa vây họ.
Những đụng chạm xác thịt khi đã chuếnh choáng hơi men và chỉ một phút sai lầm dễ dàng dẫn họ đến những kết cục buồn.
Từ chai mồi chuyển sang chai gọi, ranh giới thật quá mong manh.
Sau đó chính là nỗi ám ảnh không bao giờ phai.
Đối với những chàng trai trẻ mới lớn này.
Thì khi vào taxi, khi gặp chị ở đấy thì em thấy chị cũng có tí men.
Nhưng mà không say đến mức mà phải đi đón.
Em đã thấy lo lắng rồi.
Khi vào đến taxi, chị bắt đầu.
Vào người em, chị sờ vào bụng, rồi ngực chị sờ, xong bắt đầu chị lao vào chị.
Chị lao vào chị hôn em.
Như thể một người rất là khao khát, đang có một cái nhu cầu nam nữ, đúng không?
Em thấy thực sự là lo lắng vô cùng.
Vì cái thái độ của chị thì em mới gạt ra.
Gạt ra, khi mà em gạt em không đồng ý.
Thì chị, thái độ của chị khác luôn.
Giận dữ chứ. Thái độ của chị.
giận dữ chứ
Lúc ấy là trong cái taxi rồi đấy.
Chị nói luôn với em là hôm nay em sẽ đi khách sạn cùng với chị. Em sẽ đi khách sạn cùng với chị.
Em bảo là em không hiểu chuyện gì xảy ra cả, tại sao chị như thế.
Chị nói luôn là thực ra chị và chồng chị không phải ly hôn.
Và chồng chị là người làm thiên về kiểu mạng xã hội, em nhớ thiên mạng xã hội, lúc đấy em đã sợ rồi.
Chị bảo là nếu như đêm nay chị em mình không đi cùng nhau thì chị nghĩ là chồng chị sẽ không để yên cho cái chỗ mà để yên cho em làm việc đâu.
Thôi chị dọa xa xôi thế.
Lúc đấy thì em cũng không biết là như thế nào cả. Ừ.
Thì bởi vì cũng lo đấy đúng không?
Lo, chị bảo như thế thì em thì tại vì là chắc em nghĩ là chị sẽ dọa như thế và chị sẽ báo cáo lại là em đến đây sẽ có một thằng nó tán tỉnh em hay là nó gì. Để có nhiều cái cách để Như bây giờ em biết nó là cái câu đào mỏ.
Đấy, nếu mà bảo như thế thì thực sự là em lo lắng, em đã nghe thấy từ xã hội em lo lắng rồi lên đến như này.
Em nhắm mắt, em bảo là thôi như này thì em nhắm mắt em thử, em nhắm mắt một lần như nào. Ừ. Ừ. Nhưng mà khi mà vào đến khách sạn này, bắt đầu chị Ừ. làm. Ừ. Thì nói thật với anh là cho đến giây phút đấy là em không thể chịu được nữa.
Em xin chị. Làm gì có cái hứng gì đúng không? Ôi.
Anh biết là em xin phép là nói về cái tâm lý của em lúc đấy.
Đúng như cô của mình. Mình đang làm gì với cô của mình.
Có nghĩa là lúc đấy nếu như là một người từng trải bây giờ thì có thể giao lưu với một bà chị thì có thể là qua đường, nếu tâm lý thanh niên bây giờ.
Nhưng mà lúc đấy một điều quá kinh khủng.
Ừ, anh hiểu rồi.
Một điều quá kinh khủng.
Em phải xin chị.
Em phải xin chị.
Là cho em phải dừng lại cái lúc đấy.
Em không thể.
Và đến lúc đấy thì không nói được gì nhiều nữa, không nói gì nhiều nữa.
Và lúc sau thì chị để cho em về.
Chị để cho em về.
Và khi mà cái chuyện khi em về đến nhà thì em nghĩ rằng.
Chắc là mọi thứ công việc của em ở đây sẽ là hỏng luôn.
Cũng sợ là chị tác động thế nào đó.
Vì là những người có quyền lực có thể người ta cũng không phải là chỉ dung dọa đâu.
Thì em làm gì nữa lúc đấy? Công việc đầu tiên, không phải công việc đầu tiên mà là cái môi trường đầu tiên khi em lên trên này.
Đúng là thật.
Không biết làm thế nào nữa.
Lúc em sợ.
Em xin nghỉ.
Mà cái giây phút mà em nhắm mắt để mà em để chị ý làm như thế thực sự là.
Cho đến bây giờ em vẫn thấy sợ.
Sợ bởi vì sao?
Xã hội này thì có thể đàn ông họ làm việc đấy, nhưng mà đối với một người.
Em chưa bao giờ gặp một người phụ nữ.

Chị lao vào em một cách mà em cảm thấy nó không còn là cái gì đẹp nữa.
Lúc đấy thì không đẹp nữa.
Mà lao vào em một cách mà em thấy sợ hãi, sợ hãi về phụ nữ.
Đôi khi người ta cứ nói rằng là liên quan đến cái chuyện mà ta tạm gọi đây là một dạng lạm dụng tình dục.
Dạng ép buộc về mặt tình dục.
Thì người ta hay nói đến nạn nhân là những người con gái, những phụ nữ, và thấy phái đẹp là cái người dễ tổn thương.
Và khi mà một người con trai kể ra cái câu chuyện này thì người ta không mấy khi chia sẻ.
Không mấy khi chia sẻ đâu.
Mà thậm chí như em mà kể ra thì người ta còn cười cơ.
Bởi vì là em làm cái nghề đấy, lẽ ra em phải biết chứ.
Rồi là em làm cái nghề đấy sao em không tặc lưỡi được?
Rồi là bản lĩnh lên chứ ai lại yếu đuối thế.
Cho nên là khi mà đàn ông mà nói rằng tôi sợ.
Tôi sợ vì một cái hành vi đấy của những người phụ nữ.
Thì anh cho rằng ở xã hội Việt Nam đang thiếu cái nhìn thật sự khách quan và chia sẻ.
Anh thì anh nghĩ đơn giản là giới nào cũng thế thôi.
Cái ngưỡng của mỗi người khác nhau.
Cái cảm nhận về thế nào là một quan hệ an toàn và lành mạnh là khác nhau.
chính vì thế cho nên là chúng ta không được phép phán định người khác
Chúng ta không được phép phán định người khác.
Anh rất là tôn trọng cái trải nghiệm mà em vừa kể và xin rất là chia sẻ với em.
Và anh nghĩ rằng nó cũng sẽ là tổn thương lâu dài.
Chắc chắn là em cũng sẽ còn phải nhớ đến nó trong rất là nhiều những cái lần mà mình sẽ động chạm.
Khi lần đấy thì em có một cái ám ảnh về phụ nữ. Em sợ có nghĩa.
Là em nhìn em thấy hình ảnh.
có nghĩa là ra ngoài đường em nhìn thấy
có nghĩa là ra ngoài đường em nhìn thấy
Cái người mà có phong thái.

Trời ơi, bây giờ sợ tất cả những bà chị bà cô mà phong thái mà như thế đúng không?
Cho anh tò mò chút là phụ nữ tìm đến các cái bar để giải khuây và tìm đến những anh chàng đẹp trai phục vụ ở đó thì là một chuyện.
Nhưng mà giới đàn ông mà có nhu cầu với đàn ông, còn họ là ai không quan tâm.
Họ cũng có nhu cầu và cũng sẽ nhìn em bằng những con mắt thèm muốn.

Ơn em. Như vậy là cái câu chuyện của em chia sẻ với anh Lê Anh và khán giả được một phần những cái bức tranh của công việc đó.
Chúng ta thấy được cái phần cái mảng tối của nó, nhưng không có nghĩa để chúng ta quy chụp cái công việc đấy là một công việc hoàn toàn xấu xa, hay là 100% các bạn tiếp viên ở các cái quán bar sẽ đi làm giai bao hay là làm dai, đúng không? Phải đúng không?
Như vậy chính xác ở đây nó là gì? Là cái sự lựa chọn của từng người. Môi trường thì nó cũng có những cái lợi và có những cái không lợi.
Và cuối cùng, đối với những bạn sinh viên lên Hà Nội học và có thể coi cái môi trường quán bar vừa là chỗ để chơi, vừa được thể hiện tuổi trẻ của mình, vừa là chỗ để kiếm tìm cái nguồn lực tài chính trang trải cuộc sống, thì nếu bây giờ một lời để em chia sẻ với các bạn đang chuẩn bị vào.
Cái môi trường làm việc đó thì em nói gì với các bạn nam?
Em cũng không có gì nhiều để nhắn nhủ đến các bạn, nhưng mà em chỉ muốn gửi đến các bạn rằng là ở môi trường nào cũng có những cái phức tạp, cũng có những cái khó khăn của nó.
Và có những cái mà mình phải đối mặt và mình phải quyết định trong những cái giây phút khó khăn nhất.
Nhưng mà quan trọng là các bạn hãy chọn.
Cho mình con đường đi đúng.
Chứ đừng vì một cái gì cả và lại đánh mất bản thân mình.
Đánh làm cho cái giá trị, đôi khi em xin phép làm cho cái giá trị của mình trở nên nó thấp hèn đi.
Cảm ơn em.
Anh sẽ không hỏi một câu hỏi tương đối nhạy cảm cuối cùng.
Tức là anh không cầu câu trả lời của em.
Đó là em có tiếp tục công việc đó hay không?
Hay là em dừng lại?
Thôi cứ để cho khán giả.
Tự hiểu và tự suy nghĩ theo hướng của họ.
Và lựa chọn của em luôn luôn được tôn trọng.
Anh chỉ chúc là em làm được đúng điều mà em vừa mới nhắc và khuyên các bạn trẻ.
Là giữ được cái giá trị và giữ được chính mình.
Cảm ơn em.
Chào em nhé.
Mỗi ngành nghề dường như đều có góc khuất.
Và nếu như chương trình của chúng tôi có một cơ hội thì đó là cơ hội để chia sẻ góc khuất ấy với mọi người.
Và chắc chắn nghe những câu chuyện này, chúng ta có thêm thông tin.
Để suy nghĩ thấu đáo hơn và lựa chọn chính xác hơn.
Chiếc ghế lại trống và Linh lại xin được mời quý vị đến với chúng tôi ở Người Giấu Mặt để kể những cái câu chuyện, những trải nghiệm của chính quý vị mà quý vị nghĩ rằng tốt cho cộng đồng của chúng ta.
Hãy liên hệ với chương trình theo địa chỉ email nguoigiaumat.antv@gmail.com.
Bây giờ xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại quý vị và các bạn.